năm nay học sinh lớp một học chương trình giáo dục phổ thông mới với hơn hai mươi ba đổi sách
Cần thiết phải mua sách tham khảo, tránh gây lãng phí cho phụ huynh. Chúng ta hướng đến mục tiêu giảm tải, giảm áp lực học hành cho học sinh. Việc phải mua nhiều sách như vậy là đi ngược chủ trương. Năm nay học sinh lớp 1 học chương trình giáo dục phổ thông mới với hơn 23 đầu sách. Nhiều phụ huynh cho rằng một chương trình nhiều bộ sách giáo khoa nên họ không dám mua sách ngoài thị trường vì sợ sẽ không đủ cho con học hoặc không trùng với sách mà trường dạy nên đăng ký mua sách tại trường.
Với những người lao động thu nhập thấp, đây là khoản tiền không nhỏ đầu năm khi phải lo tiền đồng phục, giày dép, dụng cụ học tập, bán chú cho con.
Trước tình trạng này, tiến sĩ Thái Văn Tài.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Bộ vừa ban hành công văn số 3401 gửi Sở Giáo dục Đào tạo các tỉnh thành về việc trang bị sách giáo khoa và tài liệu tham khảo trong trường tiểu học.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo nghiêm cấm mọi tổ chức cá nhân ép buộc học sinh phải mua tài liệu tham khảo.
Phụ huynh học sinh tự mua sắm theo nhu cầu thực tế và quyền tự chọn, không bắt buộc phải mua.
Chia sẻ với báo chí, giáo sư Phạm Tất Dong, Phó Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam cho rằng.
Để giảm thiểu nỗi lo đối với gia đình khó khăn trong việc mua sắm sách đầu năm học cho con.
Các nhà trường cần đẩy mạnh phong trào tặng sách, xây dựng thư viện sách giáo khoa, sách tham khảo, thiết bị giáo dục dùng chung.
Học sinh chỉ cần mua vài cuốn bắt buộc, còn lại sách tham khảo, đồ dùng có thể mượn ở thư viện.
Nếu làm được như vậy, hàng năm sẽ tiết kiệm số tiền lớn chi cho việc mua sách như hiện nay.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng câu chuyện học sinh lớp 1 phải cõng quá nhiều đầu sách, cả sách giáo khoa và sách tham khảo.
Trong khi với lứa tuổi này, các em cần thời gian làm quen với môi trường mới để thấy việc học là niềm vui chứ không phải áp lực.
Và có cảm giác sợ học vì bị nhồi nhét quá nhiều kiến thức.
Và một số cư dân mạng còn đặt ra câu hỏi, không biết tình trạng này là do nhà trường và đơn vị phát hành không biết vô tình hay cố ý giữa sách giáo khoa và tham khảo.
Khiến phụ huynh phải bỏ số tiền lớn để mua.
Và cứ mỗi khi năm học mới bắt đầu, vấn đề sách vở, các khoản thu đầu năm lại trở thành gánh nặng với nhiều gia đình.
Ý kiến quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, hiện nay thì nhu cầu đỗ xe tại các đô thị ngày một lớn, thế nhưng diện tích đất dành cho giao thông tĩnh, các điểm bãi đỗ xe công cộng của thành phố Hà Nội mới chỉ đáp ứng được 8 cho đến 10%. 90% những phương tiện còn lại thì phải đỗ tự phát ở những điểm đỗ xe của chung cư, những khu đô thị, sân cơ quan, lòng đường, sân trường học, bệnh viện. Và thành phố Hà Nội thì vẫn loay hoay tìm những giải pháp.
Vụ việc 6 em học sinh khi mà chơi đùa đánh đu ở cánh cổng trường đã bị đổ sập và đè xuống tại phân hiệu Bản Phung, trường tiểu học Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn của tỉnh Lào Cai, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có công điện gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các cháu bị nạn và thăm hỏi gia đình các cháu bị thương đang được điều trị, và đồng thời thì chỉ đạo các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan. Và công điện cũng nêu rõ Bộ Giáo dục Đào tạo và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương kiểm tra rà soát cơ sở vật chất trường lớp học, nhất là trong mùa mưa bão, để có thể đảm bảo an toàn cho học sinh ngay từ đầu năm học.